Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã có buổi hội đàm với Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ Robert O'Brien nhân chuyến thăm Việt Nam từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 11.
Đồng chí Phạm Bình Minh đánh giá cao việc hai nước linh hoạt tổ chức các hoạt động kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19, trong đó có việc duy trì tiếp xúc, trao đổi thư mừng giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Đồng thời cảm ơn Chính phủ và Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đã có những hỗ trợ thiết thực, kịp thời dành cho Việt Nam ứng phó đại dịch COVID-19 và khắc phục hậu quả lũ lụt ở miền Trung vừa qua.
Cố vấn an ninh quốc gia Hoa Kỳ Robert O'Brien đánh giá quan hệ hai nước tiếp tục được củng cố và phát triển mạnh mẽ với nhiều sự chia sẻ về lợi ích và lòng tin ngày càng được tăng cường.
Khẳng định Hoa Kỳ ủng hộ Việt Nam độc lập thịnh vượng, đóng vai trò ngày càng quan trọng tại khu vực, đồng thời cam kết duy trì quan hệ ổn định.
Và sẽ tiếp tục hợp tác với Việt Nam, thúc đẩy quan hệ hai nước tiến triển thực chất, đi vào chiều sâu, hiệu quả, bền vững, đóng góp tích cực cho an ninh, hòa bình, hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Hai bên cũng trao đổi về các biện pháp thúc đẩy làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hai nước trong thời gian tới.
Trong đó ưu tiên thúc đẩy sớm nối lại các hoạt động trao đổi đoàn thường xuyên, đặc biệt là đoàn cấp cao, tăng cường hợp tác nhân đạo và khắc phục hậu quả chiến tranh.
Tiếp tục tạo thuận lợi cho việc tăng cường quan hệ thương mại và đầu tư song phương trên cơ sở cùng có lợi.